Với địa phương để có biện pháp xử lý về y tế. Kiểm tra 5 quận huyện thì chúng tôi thấy đủ điều kiện cho các em quay trở lại trường.
Áp dụng vừa học trực tiếp vừa trực tuyến.
Mấy ngày đầu không học ngay mà dành để sinh hoạt về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Để các em nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Các ngày tiếp theo cho ôn tập những kiến thức trong thời gian học trực tuyến.
Sau đó mới học tiếp chương trình phổ thông tiếp theo.
Theo báo cáo của Thành ủy, từ ngày 31 tháng 1, tức là ngày 29 Tết.
Đến ngày 6 tháng 2, tức là ngày mùng 6 Tết, đã ghi nhận 58 trường hợp mắc COVID-19.
Số trường hợp điều trị khỏi tại cơ sở y tế là 214 trường hợp, 29 trường hợp tử vong.
Hiện có 601 f đang điều trị cách ly tại nhà và 188 f đang điều trị tại cơ sở y tế.
Các cơ sở y tế trên địa bàn tiếp nhận 108 ca nhập viện mới.
Trước đó, Ủy ban dân thành phố Cần Thơ có văn bản đồng ý cho học sinh các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông.
Học viên giáo dục thường xuyên trở lại trường học trực tiếp từ ngày bảy tháng 2.